Sinh sống tại đây đã được hơn 40 năm. Ngay trên đó là đường dây điện cao thế.
Nhu cầu cuộc sống gia tăng, nhà cửa được xây dựng lại cao hơn, kéo theo đó khoảng cách từ nhà đến đường dây điện cũng bị rút ngắn lại.
Do trần nhà cũ của gia đình bị rột nên khi ông Hồng làm vệ sinh sau cơn mưa, thấy đường điện thấp đã dùng tay kéo lên.
Bỏng điện, cháy thịt là những hậu quả đã để lại.
Bốn năm tháng sau, sức khỏe và đời sống sinh hoạt của gia đình ông Hồng mới dần ổn định lại.
Thực tế, mỗi người dân sống dưới đường dây cao thế đều luôn nơm nớp lo sợ và mong mỏi chính quyền sớm có phương án di rời, bố trí người dân đến nơi ở mới an toàn, lâu dài để ổn định cuộc sống.
Là về tính mạng của con người ở dưới đường dây điện này.
Hai nữa là về cái hạ tầng bây giờ là người ta xây dựng rất nhiều.
Thế đâm là rất ảnh hưởng đến.
Ba là kể các cái cây cối gia đình người ta ra đây người ta trồng như bản thân nhà tôi đây.
Thì nó cũng rất sát với cả đường điện ở đây.
Thì là đâm là cái yêu cầu nguyện vọng của dân chúng tôi ở thôn Mỹ Trạch và cái dãy dân cư này.
Ở đây là rất mong muốn các anh ở bên điện lực là cho di chuyển được cái đường điện này ra khỏi khu vực này.
Theo quy định của luật điện lực, ngành điện quản lý từ công tơ về phía lưới điện.
Còn trách nhiệm của người dân là từ công tơ đến lưới điện của người dân.
Vấn đề tai nạn thường xảy ra ở phía người dân.
Ngành điện với tư cách chuyên ngành cũng tư vấn, hỗ trợ, tuy nhiên để bảo.
Đảm an toàn, vấn đề quan trọng nhất đó chính là ý thức của mỗi người dân.
Bởi khi mỗi người dân có đầy đủ ý thức, kiến thức và kỹ năng.
Thì mới có thể giảm thiểu được các trường hợp vi phạm an toàn hành lang lưới điện.
Giảm thiểu các tai nạn không đáng có.
Ý thức của người dân là rất quan trọng trong cái vấn đề vi phạm hành lang điện cao áp.
Thế thì để giải quyết vấn đề này thì là Điện lực Bình Giang cũng đã tuyên truyền tới người dân.
Bằng các hình thức như là trên loa phát thanh, rồi là ba lô quảng cáo, tức là dán ở những cái địa điểm công cộng cũng như trường học, sao người dân thấu hiểu được cái việc này để làm sao cho không thể xảy ra những cái vấn đề tai nạn.
Sự chủ quan, thiếu hiểu biết về khoảng cách an toàn điện.
Đã để lại những hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng, đời sống.
Và sự phát triển kinh tế của nhiều gia đình.
Tháng 6 năm 2016, sau cơn mưa.
Ông Trần Khắc Mạc tại thị trấn Minh Tân, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Thực hiện kiểm tra thay ngói trên mái nhà, không may đã bị giật điện.
Sau gần nửa năm chạy chữa, tính mạng ông có thể được giữ lại.
Nhưng di chứng sau sự cố điện thì vẫn còn.
Những cơn đau cứ tái phát liên tục, ảnh hưởng đến cuộc sống của ông và gia đình.

thực hiện kiểm tra thay ngói trên mái nhà không may đã bị giật điện

Bắt đầu mới di chuyển ra xa, đưa cao lên hai cột cho nó cao này.
Xưởng dịch vụ sửa chữa kinh doanh ô tô này mới đầu vốn là ruộng có đường dây điện đi qua.
Sau triển khai san lấp để xưởng đi vào hoạt động.
Đã khiến cho đất cao lên, khoảng cách từ mặt đất đến đường điện bị rút ngắn lại.
Vài lần đã xảy ra việc mất an toàn hành lang lưới điện.
Đường điện thì có trước, dự án thì lên sau.
Khi thực hiện dự án thì cũng xảy ra một vài lần mất an toàn.
Tôi cũng có kiến nghị, cũng có đề đạt.
Nhưng mà không biết vì lý do gì mà mãi đến năm 2000.
Sau khi chính quyền vào cuộc.
Chính quyền vào cuộc.
Cũng phải mất mấy thế hệ lãnh đạo.
Thì cái thế hệ lãnh đạo vừa rồi.
Họ mới đôn đốc, vận động.
Dân chúng, tức là những cái hộ gia đình nằm dưới hành lang.
Kết hợp với ngành điện.
Mới làm được cái đường điện như bây giờ.
Đến giờ thì rất là tốt rồi.
Nói chung là đến thời điểm này thì rất là an toàn.
Có thể thấy rằng.
Vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Vẫn là vấn đề nhức nhối nhiều năm của ngành điện.
Đặc biệt khi hành động này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ về phóng điện.
Gây thiệt hại về người và tài sản.
Kéo theo đó là nguy cơ về gián đoạn cung cấp điện.
Việc giảm thiểu tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Không chỉ là giải pháp tránh được những thiệt hại về người và tài sản.
Mà còn là một trong những biện pháp làm giảm tổn thất điện năng.
Và tiết kiệm điện hiệu quả nhất.
Vấn đề vi phạm hành lang lưới điện cao áp là vấn đề là tồn tại được do lịch sử.
Vấn đề thứ hai nữa là người dân không nhận thức được mức độ nguy hiểm.
Của vi phạm hành lang lưới điện cao áp.
Chính vì vậy là vẫn có cái hiện tượng là làm nhà công trình kiến trúc.
Nằm trong điểm vi phạm hành lang điện cao áp.
Vấn đề thứ hai là tiềm ẩn vẫn được tồn tại là do chính quyền địa phương.
Chính quyền các cấp, chính quyền địa phương là cấp đất vào cái vi phạm hành lang lưới điện cao áp.
Một trong các phương án khả thi khi có các trường hợp sinh sống dưới đường dây điện.
Chính là di rời cột điện và đường dây.
Tuy nhiên, việc này lại đòi hỏi nguồn kinh phí lớn bởi khi vi phạm hành lang.
Thì kinh phí di chuyển là rất lớn và các hộ vi phạm phải tháo bỏ.
Dỡ bỏ nhà là thiệt hại lớn về kinh tế cho chính bản thân gia đình và xã hội.
Để giải quyết vấn đề này, ngành điện đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Lên phương án đầu tư vốn di chuyển hành lang và quan điểm của ngành điện.
Là ngành điện phối hợp với nhân dân để cùng di chuyển.
Theo quy định của pháp luật.
Nói cụ thể là luật điện lực thì ngành điện chỉ quản lý đến công tơ mua bán điện.
Như vậy là ranh giới quản lý từ công tơ trở lên lưới điện.
Thế còn từ sau công tơ về nhà thì người dân tự đầu tư.
Tuy nhiên, đầu tư phải theo cái quy chuẩn và tiêu chuẩn quy định của nhà nước.
Tuy nhiên hiện nay thì do cái điều kiện kinh tế khó khăn.
Cho nên là nhiều hộ dân là cũng chưa thực hiện theo đúng các quy định.
Mà mua có thể các cái dây dẫn nó chưa đảm bảo tiêu chuẩn.
Quá trình vận hành nó xuống cấp và cũng không kịp thời thay thế.
Đặc biệt là.
Chưa có cái chuyên môn nghiệp vụ để kiểm tra thường xuyên.
Để khắc phục các cái tồn tại xung yếu của cái đoạn đường dây mình quản lý.
Dẫn đến thường xảy ra mất an toàn ở cái khu vực này.
Thì cái việc này thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Tôi cũng rất là mong muốn đối với các cấp chính quyền địa phương.
Kể cả là các tổ chức hội.
Cũng nên và tăng cường và có trách nhiệm hơn nữa với cộng đồng xã hội.
Tôi nghĩ rằng là sẽ một từng bước sẽ đẩy lùi được cái việc mà.
Tai nạn trong dân cũng như là cái nguy cơ mất an toàn trong dân nhiều hơn.
Thực trạng vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp.
Hiện vẫn đang nhức nhối, đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của hệ thống điện.
Theo Ban An toàn Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến việc tồn tại các vụ vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp.
Là tình trạng xây dựng, cải tạo, nâng cấp và sửa chữa công trình, nhà ở.
Lắp đặt biển quảng cáo tại các thành phố, thị xã và khu đông dân cư rất phức tạp.
Tính đến đầu tháng 6 năm nay, cả nước còn tồn tại hơn 1.000 vụ vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp chưa được giải quyết.
Vì vậy, ngành điện đã đặt ra mục tiêu trong năm 2020 sẽ giảm 30% số vụ vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp so với năm 2019.
Không để phát sinh các vụ mới, tính đến cuối năm 2019, số vụ vi phạm là 1.320 vụ.
An toàn là nhu cầu ai cũng mong muốn được đáp ứng về lâu dài và để xử lý rứt điểm.
Pháp luật về xử lý vi phạm hành chính, vi phạm hình sự trong lĩnh vực này cần được sửa đổi theo hướng tăng nặng tính răn đe đối với người vi phạm.
Cùng với đó, cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của hệ thống chính trị để ngăn ngừa tình trạng tái diễn vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện.